Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có báo cáo gửi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Về tình hình xử lý sạt lở bờ sông, bờ biển và di rời dân khẩn cấp.
Tại những khu vực sạt lở đất bờ sông, kênh rạch trên địa bàn thành phố.
Trên địa bàn tp hcm hiện có 37 vị trí sạt lở đất bờ sông, kênh rạch.
Với khoảng 1.222 hộ dân bị ảnh hưởng.
Thành phố đang triển khai thực hiện 35 dự án kè phòng chống sạt lở.
Bảo vệ khu dân cư và thực hiện công tác bồi thường giải phóng mặt bằng.
Cho các hộ dân theo quy định.
Đến nay đã thực hiện di dời 392 hộ, thực hiện chính sách di dời đền bù tái định cư.
Theo các dự án được phê duyệt với 902 hộ.
Trong tổng số 1.294 hộ dân đang sinh sống trong khu vực nguy hiểm.
hoặc đặc biệt nguy hiểm vào các điểm dân cư hiện hữu hay khu tái định cư.
Tập trung trên địa bàn các quận huyện gồm quận 2, Bình Thạnh, Thủ Đức.
Nhà Bè, Bình Chánh và Cần Giờ với tổng vốn đầu tư là 145,9 tỷ đồng.
Được bố trí từ ngân sách thành phố.